Suốt thời gian qua, chúng tôi đã mang đi thử rất nhiều loại mỹ phẩm và phát hiện ra rằng nhiều loại nguy hiểm và không an toàn cho người dùng.
Nhiều sản phẩm chứa các chất nguy hiểm như arsen, chì hay hóa chất cực độc cyanur.
Chỉ một lần không may sử dụng thôi là bạn cũng có thể phải tới thăm bệnh viện cả quãng thời gian dài.
Ngoài việc gây thiệt hại về kinh tế, ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng, nạn hàng giả cũng là nguyên nhân chính cướp đi 2,5 triệu công ăn việc làm mỗi năm trên toàn cầu.
Thậm chí người ta còn ví nạn hàng giả như vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Với sự phát triển của thương mại điện tử, hàng giả, hàng nhái không chỉ được bán tại các cửa hàng mà còn xuất hiện trên các trang bán hàng trực tuyến.
Nhiều trang web còn dám bán hàng giả với giá cao, hòng lừa gạt người tiêu dùng rằng họ mua được thứ đồ thật với giá hữu nghị.
Theo điều tra, có tới 10% số hàng mua bán trên mạng là hàng giả, sao chép lại từ những nhãn hiệu.

Năm 2020, đó là nhờ sự giàu lên của tầng lớp trung lưu Trung Quốc và sự phục hồi của những thị trường truyền thống.
Châu Âu được kỳ vọng là thị trường tăng trưởng nhanh nhất với mức từ 7 đến 9%.
Bên cạnh việc phát triển thị trường, các công ty sản xuất hàng hóa chất lượng và uy tín đều có những chính sách như quản lý truyền thông.
Làm việc với các nhà bán lẻ và cơ quan thực thi pháp luật để tạo ra một hệ thống bảo vệ thương hiệu một cách chặt chẽ hơn.
Tuy nhiên, làm thế nào để ngăn chặn những sản phẩm giả, hàng nhái đổ bộ vào thị trường?
Làm thế nào để bảo vệ được uy tín của các thương hiệu?
Đây vẫn là vấn đề nan giải của chính phủ các nước.
Từ góc độ người tiêu dùng, việc mua hàng chính hãng là một cách để chống nạn hàng giả, hàng nhái.